Xuất khẩu da giày dự báo trượt đích 24 tỷ đô la Mỹ, giá lợn hơi tăng mạnh trên địa bàn cả nước.
Những thông tin này sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Đáng chú ý, sau hơn 2 tháng thực thi Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Giày dép là mặt hàng nằm trong danh mục các mặt hàng xuất khẩu của Việt Nam có những chuyển biến tích cực nhất về xuất khẩu.
Tuy nhiên, đơn hàng dù đã quay trở lại nhưng chưa nhiều do các nhà nhập khẩu còn thận trọng.
Sức mua của thị trường còn yếu do thị trường nhập khẩu chính mặt hàng da dày của Việt Nam vẫn đang chịu ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Do đó mục tiêu xuất khẩu da dày năm 2020 được dự báo không thể chạm tới con số 24 tỷ usd đặt ra.